Cảnh sát cho biết nghi phạm có ý định thực hiện một vụ khủng bố nhưng chưa rõ chi tiết về kế hoạch này.
Đối tượng có quan hệ với IS ít nhất 4 năm và bị nhiễm tư tưởng cực đoan, tuyên bố công khai căm ghét phương Tây.
Đối tượng cũng lén lút thực hiện một số chuyến đi khắp thành phố Barcelona mà cảnh sát cho rằng để tìm kiếm các mục tiêu tấn công.
Số vụ tấn công mạng nhằm vào mạng máy tính của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tăng gấp 5 lần kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát trên phạm vi toàn cầu.
Các tin tặc đã mạo danh các nhà nghiên cứu và phóng viên khi thực hiện các vụ lừa đảo.
Tuy nhiên, những âm mưu tấn công mạng máy tính của WHO đến nay vẫn chưa đạt mục tiêu.
Theo hãng Bloomberg, ngày 3 tháng 4 ghi nhận một đợt tấn công mạng nhằm vào WHO, tin tặc âm mưu đánh cắp mật khẩu.
Và có thể đã cài được phần mềm độc hại vào máy tính của nhân viên WHO bằng cách gửi thư điện tử lừa đảo mạo danh các nhà nghiên cứu và phóng viên.
Gần 450 địa chỉ thư điện tử và mật khẩu đã bị rò rỉ trên mạng, trong đó có nhiều địa chỉ là của những quan chức phụ trách ứng phó với COVID-19 trên khắp thế giới.
Đại diện phụ trách công tác an toàn thông tin tại WHO từ chối bình luận về những trường hợp tấn công mạng cụ thể, nhưng xác nhận rằng những đợt tấn công đều được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Một nhóm nghiên cứu do các nhà khoa học của Đại học Kitasato Nhật Bản chủ trì vừa sản xuất thành công một loại kháng thể trung hòa nhân tạo chống virus SARS-CoV-2.
Kết quả thử nghiệm của nhóm nghiên cứu cho thấy phần lớn các tế bào có kháng thể trung hòa không bị nhiễm SARS-CoV-2.
Kháng thể trung hòa được tạo ra trong cơ thể con người khi các tế bào bị nhiễm virus. Kháng thể này bám chặt vào virus và ngăn không cho chúng đeo bám các thụ quan trên bề mặt của các tế bào.
Các chuyên gia cho biết việc nghiên cứu phương pháp chữa trị bằng kháng thể sẽ mang lại nhiều lựa chọn hơn, đồng thời bày tỏ hy vọng đây sẽ là một phương pháp chữa trị mới.
Chỉ riêng trong tháng 4, Mỹ đã mất hơn 20 triệu việc làm.
Một con số kinh khủng và vượt qua mức dự đoán về sức ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 lên thị trường lao động nước này.
Trong tháng 4 vừa qua, Mỹ có tới 20,2 triệu người thất nghiệp tại các doanh nghiệp tư nhân.
Tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ đang tăng với tốc độ chóng mặt lên tới 15%, tăng từ mức thấp nhất trong lịch sử 50 năm của Mỹ là 3,5% cách đây 2 tháng.
Trong khi đó, số người nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp ở Mỹ tăng kỷ lục, lên tới hơn 30 triệu người chỉ trong 6 tuần.
Và thêm 3 triệu người mất việc làm chỉ riêng trong tuần qua.
Theo các chuyên gia kinh tế, tỷ lệ mất việc làm trong tháng 4 tại Mỹ có thể còn nhiều hơn so với dự kiến do các công ty vẫn tiếp tục cắt giảm việc làm.
Facebook thông báo sẽ cho phép các nhân viên có thể làm việc tại nhà tới tận cuối năm nay.
Trong bối cảnh đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 diễn biến phức tạp.
Buộc các chính phủ phải gia hạn lệnh giãn cách xã hội nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Ngoài ra, Facebook.
Cũng dự kiến tiếp tục đóng cửa các văn phòng tới ngày 6 tháng 7.
Tháng trước, giám đốc điều hành Facebook, ông Mark Zuckerberg thông báo.
Sẽ không tổ chức họp trực tuyến có từ 50 người tham gia trở lên, ít nhất cho đến tháng 7 năm sau.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, tại Mỹ, rất nhiều người nông dân trồng khoai tây đang chật vật với tình trạng dư thừa sản lượng.
Trong khi nhiều người khác lại đang đối mặt với tình trạng thiếu thốn thực phẩm.
Đứng trước tình trạng này, những người nông dân Mỹ đã có một hành động đầy ý nghĩa, đó là đem khoai tây tặng miễn phí.
Tại thành phố Auburn thuộc quận Pierce, tiểu bang Washington, hàng trăm xe ô tô đang xếp hàng trước một trung tâm thương mại.
Để chờ nhận những bao khoai tây phát miễn phí.
Tại đây, hàng triệu bao khoai tây được gửi từ người nông dân Mỹ cung cấp và đem tặng cho những ai cần.
Để đối phó với khó khăn giữa thời điểm chuỗi cung ứng, nhà hàng, khách sạn đồng loạt đóng cửa.
Tỷ lệ thất nghiệp gia tăng đòi hỏi nguồn cung thực phẩm lớn.
Và đây là lúc những người nông dân có thể giúp đỡ những người khác.
Cũng như tránh tình trạng lãng phí.
Nông sản do sản lượng dư thừa vì không thể kinh doanh giữa mùa dịch.
Washington là bang có sản lượng khoai tây lớn thứ hai tại Mỹ.
Khoảng 90% sản lượng khoai tây ở bang này được cung cấp cho ngành thực phẩm.
những tác động lên nền kinh tế thế giới đang là dấu hỏi lớn cho các nhà lãnh đạo chuyên gia và cả người lao động
Nền kinh tế phi chính thức khác với nền kinh tế truyền thống của người lao động toàn thời gian, là khái niệm về nền kinh tế của những người làm việc tự do, tạm thời, không gắn kết lâu dài với một tổ chức nào mà chỉ làm thuê ngắn hạn, thời vụ.
Những lao động trong nền kinh tế phi chính thức vì thế không được hưởng những quyền lợi việc làm thông thường như trong nền kinh tế truyền thống.
Cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin, nhiều lao động có cơ hội tiếp cận việc làm với thu nhập và thời gian làm việc linh hoạt.
Điển hình là công việc lái xe taxi.
Hay nhân viên vận chuyển cho các hãng công nghệ như Uber, Grab.
Bên cạnh đó, những công việc trong nền kinh tế phi chính thức cũng là những giảng viên tạm thời tại các trường đại học, gia sư, nghệ sĩ đường phố, nhân viên phục vụ tại các nhà hàng, dẫn chương trình hay các nhà văn, họa sĩ.
Nền kinh tế phi chính thức đang là xu hướng mới trên thế giới, với tỷ lệ lao động chiếm khoảng 10% ở Mỹ, 8,5% ở Australia hay 10% ở Singapore.
Trong bối cảnh nền kinh tế toàn cầu bước vào giai đoạn suy thoái và các quốc gia đang áp dụng nhiều biện pháp hạn chế.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Những lao động trong nền kinh tế phi chính thức là những người chịu tác động đầu tiên trong nền kinh tế.
Lực lượng lao động phi chính thức tại Australia và Singapore ước tính bị mất khoảng 215 triệu đô la Mỹ thu nhập do các sự kiện bị hủy và nhu cầu dịch vụ giảm chung.
Ở Mỹ, những lao động phi chính thức chưa mất việc làm cũng đối mặt với sự sụt giảm hơn 50% thu nhập.
Nhiều lao động không còn khả năng chi trả cho cuộc sống hàng ngày.
Nhiều người phải đối mặt với lựa chọn giữa thu nhập và nguy.
positive outcomes. Trong nền kinh tế phi chính thức, người lao động phải gánh chịu nhiều rủi ro thị trường đối với những thăng trầm kinh tế, xu hướng thay đổi và sở thích của người tiêu dùng hơn so với nền kinh tế truyền thống. And so that's the way a lot of organizations have configured their workspaces. And now we're talking about really a dramatic reversal of that, where we're going to go.
Người lao động trong nền kinh tế phi chính thức bên cạnh việc không có thu nhập ổn định còn không được hưởng phúc lợi lao động truyền thống như trợ cấp hưu trí, nghỉ ốm, nghỉ phép hay bảo hiểm y tế.
Trong bối cảnh nền kinh tế chao đảo, những phúc lợi đó là bảo hiểm cho người lao động.
Nhận thấy người lao động thiếu sự bảo vệ trước những tác động.
Từ đại dịch COVID-19, nhiều tổ chức đã đưa ra các biện pháp hỗ trợ. Uber bảo đảm 14 ngày lương cho những lao động bị nhiễm COVID-19 hay phải cách ly theo chỉ thị của chính phủ.
Một số công ty, tập đoàn khác cũng thay đổi chính sách phúc lợi để trợ cấp nghỉ ốm, nghỉ phép cho các nhân viên thời vụ.
Tuy nhiên, chi phí sinh sống của nhiều lao động phi chính thức không thể được bảo đảm.
Những lao động thuộc nền kinh tế phi chính thức chỉ còn một phao cứu sinh giữa đại dịch COVID-19 là các gói cứu trợ từ các chính phủ.
Nhiều gói cứu trợ nền kinh tế đã được thông qua, trong đó có những khoản tiền hỗ trợ cuộc sống hướng đến những người đã mất thu nhập.
Thế nhưng các chính phủ còn cần gấp rút bổ sung khung pháp lý để những người lao động trong nền kinh tế việc làm phi chính thức có cơ hội tiếp cận sự hỗ trợ như những lao động bình thường khác trong nền kinh tế truyền thống.